Thưa quý vị, mới đây tại Hà Nội đã diễn ra vòng chung kết Ngày hội Robothon Quốc gia năm 2019.
Được đánh giá là sân chơi bổ ích, trí tuệ, khuyến khích sự sáng tạo dành cho các bạn học sinh đam mê STEM nói chung và lĩnh vực robot nói riêng.
Robothon là bước đệm đưa các em đến gần hơn với khoa học và công nghệ tương lai.
Về bản chất, giáo dục STEM được hiểu là trang bị cho người học những kiến thức và kỹ năng cần thiết liên quan đến các lĩnh vực khoa học, công nghệ, kỹ thuật và toán học.
Trong phần đầu của chương trình, xin mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về hiệu quả của phương pháp giáo dục này thông qua cuộc thi Robothon.
Ngày hội Robothon quốc gia năm 2017 vừa được tổ chức với sự tham dự của 57 đội Robotics đến từ nhiều trường tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn Hà Nội tham gia thi đấu, trình diễn kỹ thuật điều khiển robot tự động.
Ngày hội do Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với công ty cổ phần DTT.
Học viện STEM dưới sự hỗ trợ chuyên môn của Đại học Công nghệ, Đại học Quốc gia Hà Nội tổ chức. Ngày hội được hiểu nó như là một cái sân chơi để được cùng thử nghiệm những cái phương pháp học của giáo dục STEM và các cái môn học STEM. Cụ thể đối với môn robot thì cái ý nghĩa của các em.
Tham gia ngày hội Robothon quốc gia nói riêng và các môn học STEM nói chung, học sinh các cấp tiểu học và trung học cơ sở sẽ được tiếp cận với một phương thức giáo dục khá mới mẻ, đặc biệt là được trang bị những kiến thức và kỹ năng cần thiết liên quan đến các lĩnh vực khoa học, kỹ thuật, công nghệ và toán học.